Giác, Nguyễn Quốc Thắng cùng bốn người khác để điều tra về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Từ tháng 11 năm 2020, Thắng đã thuê 5 đối tượng trên tham gia sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.
Tại hai cơ sở ở huyện Bình Chánh, tp Hcm và huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Qua khám xét, lực lượng công an tạm giữ hơn 3.200 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật giả, ước tính trị giá khoảng 820 triệu đồng.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng diễn ra trong bối cảnh qua gần 35 năm đổi mới, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, quy mô trình độ phát triển kinh tế được nâng lên đáng kể, đời sống của người dân về vật chất và tinh thần được cải thiện rõ rệt.
Quan hệ đối ngoại hội nhập quốc tế ngày càng mở rộng và đi vào chiều sâu.
Nhận thức được tầm quan trọng của kỳ đại hội lần này, đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ niềm tin vào sự thành công của kỳ đại hội.
Và tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng sẽ tiếp tục đưa đất nước tiến lên, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Những ngày này, các con đường tuyến phố như được khoác lên mình diện mạo mới.
Hình ảnh cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 tạo nên không gian rực rỡ sắc màu.
Thể hiện niềm vui, sự hứng khởi của người dân cả nước hướng tới kỳ đại hội thành công của Đảng.
Ở đó, cộng đồng mạng chia sẻ cảm xúc và niềm tin theo Đảng.
Với những kỳ tích mà Đảng và Nhà nước đã làm được trong những năm qua.
Tạo tiền đề vững chắc cho việc hoạch định đường lối phát triển của đất nước trong những năm tiếp theo.
Chúc Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 thành công tốt đẹp.
Một Việt Nam bản lĩnh, trí tuệ, đoàn kết, phát triển vượt bậc là minh chứng rõ nét nhất cho sự lãnh đạo thiên tài của Đảng ta.
Kính chúc đại hội thành công tốt đẹp.
Tôi mong đại hội sẽ sáng suốt lựa chọn những cán bộ hội tụ đủ phẩm chất để lãnh đạo đất nước ta phát triển hơn nữa.
Chế độ ta đã thể hiện rõ sự ưu việt và tôi tin vào sự lãnh đạo của Đảng sẽ tiếp tục tạo nên những điều thần kỳ được bạn bè quốc tế ghi nhận và ngưỡng mộ.
Rất nhiều lời chúc mừng, sự tin tưởng, kỳ vọng vào thành công của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 được đông đảo cư dân mạng chia sẻ và lan tỏa.
Anh Nguyễn Đăng Khoa, Bí thư đoàn khối dân chính đảng Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, cuộc chiến chống tham nhũng của Đảng đạt nhiều kết quả cụ thể rõ nét.
Giúp củng cố niềm tin và tạo phấn khởi cho nhân dân.
Tôi hy vọng công tác xây dựng Đảng trong thời gian tới sẽ tiếp tục có những bước tiến vững chắc từ cấp trung ương đến cơ sở.
Để Đảng ta thực sự xứng đáng với sự tin yêu của nhân dân.
Mỗi người đều có sự kỳ vọng của riêng mình vào kỳ đại hội lần này của Đảng.
Tuy nhiên, điểm chung của những kỳ vọng đó là mong muốn xây dựng Đảng và thể hiện sự tin tưởng vào đường lối mà Đại hội Đảng sẽ đưa ra.
Nhằm đưa đất nước phát triển trong những năm tới đây theo đúng con đường mà Đảng và Bác.
Hồ đã lựa chọn cho dân tộc Việt Nam.
Tôi tin rằng, dưới sự lãnh đạo của Đảng, đất nước ta sẽ tạo được những kỳ tích vượt trội trong những năm tới đây.
Một đất nước ổn định, phát triển, người dân ngày càng có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Liên quan tới kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng, mới đây, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng chỉ ra rằng.
Số lượng thông tin sai sự thật, luận điệu sai trái trên không gian mạng, tin xấu độc có xu hướng tăng lên.
Do đó, cộng đồng mạng kêu gọi mọi người cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Đồng thời lên án một số người có tư tưởng chống phá với mục đích xấu.
Tung ra các quan điểm sai trái thù địch nhằm chống phá đại hội.
Bên cạnh đó, có nhiều cư dân mạng đã khuyến cáo việc tiếp cận thông tin cần từ nguồn chính thống.
Tránh để bị lợi dụng kích động nhằm thực hiện hành vi vi phạm quy định của pháp luật trên không gian mạng.
Luật an ninh mạng đã có, nhưng bản thân mỗi người không nên xem hay nghe các clip từ nguồn không chính thống.
Và cần báo cáo nội dung xấu ngay lập tức.
Thủ đoạn của các trang tin xuyên tạc rất khó lường.
Chúng thường đặt sự nghi vấn hoặc khơi gợi câu chuyện theo hướng xấu, mọi người nên cảnh giác.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng diễn ra và chắc chắn sẽ thành công là minh chứng cho tinh thần đoàn kết.
Minh chứng cho vai trò vị trí của Đảng ta, chính đảng duy nhất lãnh đạo dân tộc Việt Nam.
Giành hết thắng lợi này đến thắng lợi khác, đồng thời đập tan mọi âm mưu chống phá, xuyên tạc về Đảng.
Quan điểm của bạn về kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng ra sao?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Còng Truyền hình Công an.
Thời gian gần đây, nhiều bạn trẻ vô tư đi bộ xuống hầm chui phía tây của sông Hàn, đứng ra giữa đường để tạo dáng chụp ảnh.
Cao điểm nhất là trong khoảng thời gian từ 21 giờ đêm cho đến sáng hôm sau.
Việc làm này đã gây cản trở và mất an toàn giao thông.
Và sự việc này lại đang xảy ra với các bạn trẻ là học sinh, sinh viên tầng lớp trí thức.
Những người đang được ngày ngày một tiếp cận nhiều hơn với nền văn minh và hiểu hơn về ý thức và sống có trách nhiệm.
Có văn hóa với cộng đồng, xã hội. Vâng, thì đây quả là một câu chuyện đáng suy ngẫm.
Vâng thưa quý vị, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người và phương tiện qua khu vực này.
Đồng thời là xử lý dứt điểm tình trạng cố tình đi bộ xuống hầm chui thì Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng.
Đề nghị lực lượng công an quận Hải Châu tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Người dân đi bộ xuống hầm để chụp ảnh gây nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong vài tháng trở lại đây, hầm chui phía tây cầu sông Hàn bỗng nhiên trở thành địa điểm check-in nổi tiếng tại thành phố Đà Nẵng.
Có được những bộ ảnh lung linh như thế này là mong muốn của nhiều bạn trẻ.
Vì vậy mà cứ vào thời gian khoảng từ 21 giờ đến 24 giờ, khu vực này lại nhộn nhịp và đông đúc.
Thậm chí các bạn trẻ phải xếp hàng đợi để có thể chụp ảnh tại đây.
Có nhiều kiểu view đồ đẹp, vị trí rất là thuận lợi vì có bãi đỗ xe bên cạnh này. Bên này có quán nước đồ nên là vừa uống cà phê xong là có thể ra chụp hình liền được anh.
Địa điểm chụp hình này rất đẹp, rất thích hợp với nhiều bạn trẻ lứa tuổi teen.
Đây là một vị trí khá là đông để các bạn dành nhau chụp hình ở đây.
Theo những người đã từng check in tại đây thì khu vực này lên hình nhìn đẹp như ở Hàn Quốc.
Thế nhưng nó lại không đẹp chút nào khi việc tràn ra đường chụp hình này gây vô số những tình huống nguy hiểm cho người.

giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín trung bình mỗi năm có khoảng một trăm hai mươi sáu năm nghìn doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp tăng hơn một tám lần so với năm hai nghìn mười năm
Các bạn trẻ lại tràn ra đường để check in tại địa điểm cực kỳ hot này. Thiết nghĩ nhà trường, gia đình cũng cần vào.

chưa bao giờ việt nam có vị thế và cơ đồ vững chắc như hiện nay
trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ nguyễn đình cung đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Tăng trưởng kinh tế thì cái giai đoạn 2016 2019 trung bình tăng trưởng gần 7% trong.
Năm ngoái là năm 2020.
Thì cũng phải nói rằng là một năm khá thành công.
Là bởi vì chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Đồng thời với đó thì vẫn duy trì được cái tăng trưởng tương đối cao.
So với nền kinh tế thế giới nói chung.
Và chúng ta không để cái nền kinh tế của chúng ta bị đứt gãy.
Cái điểm thứ ba liên tục.
Trong nhiệm kỳ này thì chúng ta đạt được cái thặng dư thương mại.
Nhưng tại sao lại đạt được điều đó?
Thì phải nói là xét về mặt thể chế, về mặt cải cách.
Thì chúng ta đã có một bước tiến khá xa.
Thưa tiến sĩ, trong nhiệm kỳ 12.
Ban Chấp hành Trung ương và Bộ Chính trị đã đưa ra nhiều quyết sách kinh tế quan trọng.
Có thể kể đến như là nghị quyết 10 về phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Hay nghị quyết 11 về hoàn thiện thể chế nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vậy thì những.
Quyết sách này cho thấy sự đổi mới, đột phá về tư duy và tầm nhìn của Đảng.
Trong phát triển kinh tế như thế nào, thưa tiến sĩ?
Mỗi nghị quyết nó có một cái vai trò nhất định.
Nhưng xét về tầm quan trọng.
Cái mà tôi đánh giá cao là cái nghị quyết số 5.
Về một số giải pháp để cơ cấu lại nền kinh tế.
Mà gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Thì cái đó ban hành tương đối sớm.
Và tự nó thúc đẩy cái quá.
Trình là cơ cấu lại nền kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng của chúng ta.
Sau đấy thì có ba nghị quyết quan trọng của Ban Chấp hành Trung ương tiếp theo.
Nghị quyết số 10, nghị quyết số 11 và nghị quyết số 12.
Về phía Bộ Chính trị thì theo tôi có hai nghị quyết rất là quan trọng.
Đó là nghị quyết số 50 về nâng cao cái chất lượng.
Về thu hút đầu tư nước ngoài và hợp tác đầu tư.
Và cái nghị số 52 về cái công nghiệp 4.
Tôi cho rằng đó là những nghị quyết rất là quan trọng.
Đặt nền tảng cho cái cải cách tiếp theo.
Vâng ạ, và những cái quyết sách này thì có vai trò quyết định như thế nào?
Trong sự phát triển kinh tế của đất nước trong 5 năm vừa qua, thưa tiến sĩ?
Quyết sách này thì có tác động lâu dài.
Chứ không phải chỉ có tác động một vài năm trong nhiệm kỳ này.
Nhưng mà nó tác động ở chỗ rằng là nó mở đường.
Nó đặt một nền tảng cho chính phủ và quốc hội thể chế hóa.
Và tạo ra một cái, tức là.
Cải cách thể chế, chúng ta tạo ra cái điều kiện về mặt chính trị để chúng ta cải cách thể chế.
Và chính những cái nghị quyết như thế thì chính phủ có được một cái cơ sở.
Để đẩy mạnh hơn nữa trong việc là cải thiện môi trường kinh doanh.
Vâng ạ, thưa tiến sĩ.
Việc cụ thể hóa các đường lối chính sách của Đảng đã được chính phủ thực hiện như thế nào trong nhiệm kỳ vừa qua?
Và những chương trình hành động cụ thể của chính phủ.
Đã tạo nên những hiệu quả nổi bật trong phát triển kinh tế 5 năm vừa qua như thế nào, thưa tiến sĩ?
Về phía chính phủ thì tôi thấy có một cái nét nổi bật trong nhiệm kỳ này.
Đó là cải cách, cải thiện môi trường kinh doanh.
Với cái trọng tâm là nghị quyết số 19, sau này nghị quyết số 02.
Phải nói là rất nổi bật, cải cách toàn diện.
Và kết quả của nó là tất cả phần lớn các chỉ số về cải thiện môi trường kinh doanh.
Ở theo xếp hạng toàn cầu.
Thì chúng ta đều có cái cải thiện khá là đáng kể.
Ví dụ như là cái chỉ số về cạnh tranh toàn cầu.
Chúng ta đầu nhiệm kỳ ở khoảng.
89 90 thì cuối nhiệm kỳ chúng ta ở khoảng vào khoảng số 70.
Và đặc biệt là chỉ số đổi mới sáng tạo.
Chúng ta đã xếp vào thứ 42.
Cái mà tôi nghĩ quan trọng hơn đó là mọi cái cách.

Và tháo bỏ được những rào cản.
Và tăng thêm tự do kinh doanh, tăng thêm an toàn trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà cái đầu tư tư nhân trong nhiệm kỳ vừa rồi là tăng rất là cao.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Việt Nam đã đạt được nhiều thành công trong kinh tế đối ngoại.
Với nhiều hiệp định thương mại tự do thế hệ mới quan trọng được ký kết.
Cùng với các thành công khác về kinh tế.
Thành tựu về ngoại giao kinh tế sẽ tạo đà cho kinh tế Việt Nam phát triển như thế nào trong nhiệm kỳ tiếp theo?
Thưa tiến sĩ.
thưa tiến sĩ
Xét nhiệm kỳ này trong mối liên hệ với nhiệm kỳ tiếp theo này.
Thì xét về mặt kinh tế thì có thể nói rằng là khẳng định tiếp cái ổn định kinh tế vĩ mô.
Cái điều rất là quan trọng.
Điểm thứ hai thể hiện qua Covid 19 bị tác động này.
Thì thể hiện qua là nền kinh tế của chúng ta có sức chống chịu tốt hơn.
Cái điểm thứ ba mà thể hiện.
Là cái quá trình cái tăng trưởng.
Tương đối tốt.
Tương đối cao của chúng ta cả nhiệm kỳ.
Thể hiện một cái tiềm năng tăng trưởng.
Và cái đó chắc chắn nó vẫn được kế thừa.
Và phát triển theo trong cái nhiệm kỳ tiếp theo.
Cái điểm tiếp theo về mặt đối ngoại.
Thì chúng ta đã tiếp tục là hội nhập kinh tế quốc tế.
Với hàng loạt những cái hiệp định thương mại tự do.
Thế hệ mới như CPTPP.
Như là EVFTA.
Và gần đây là RCEP.
Thì nó mở ra những cái cơ hội.
Cho cái nhiệm kỳ, cái giai đoạn phát triển tiếp theo đây.
Có thể thấy chúng ta đang có vị thế và tiềm lực.
Cũng như những bước đà tốt.
Để cho sự phát triển kinh tế xã hội.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vậy tiến sĩ có nhận định và kỳ vọng như thế nào?
Về sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong nhiệm kỳ tới cũng như là những năm tiếp theo.
Trước hết phải nói về thách thức.
Thách thức là.
Là không nhỏ.
Là bởi vì cái tác động của Covid-19.
Mặc dù chúng ta có sức chống chịu như thế.
Nhưng chắc chắn nó vẫn tiếp tục kéo dài.
Ngoài ra thì.
Những thay đổi về địa chính trị.
Nó cũng có những thuận lợi.
Nhưng chắc chắn nó cũng có nhiều bất lợi.
Và đối với cái.
Trong đặc biệt là trong cái.
Toàn cầu hóa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Công nghệ, cái cách thức tổ chức sản xuất.
Lề lối là một việc nó chuyển đổi rất là nhanh.
Và nếu chúng ta.
chúng ta có thể
Theo được thì đấy là.
Là cơ hội.
Nhưng chúng ta không theo được, chúng ta tụt lại.
Thì đấy là thách thức.
Vấn đề ở chỗ theo tôi là nếu chúng ta.
Cải cách mạnh mẽ hơn.
Hướng thứ nhất là.
Chuyển đổi mạnh mẽ sang kinh tế thị trường hiện đại.
Và hội nhập.
Điểm thứ hai là.
Chúng ta phải.
Đẩy cái tiềm năng tăng trưởng của chúng ta ra.
Với việc là.
Nghiên cứu phát triển nhiều hơn.
Áp dụng khoa học nhiều hơn.
Và như vậy chúng ta phải.
Cái những cơ hội.
Của cuộc cách mạng 4.0.
Tôi cho rằng.
Hai định hướng như vậy.
Chúng ta sẽ vượt qua cái thách thức.
Và khi tận dụng được cơ hội thì tôi tin rằng.
Là chúng ta sẽ có bứt phá.
Rất lớn trong cái nhiệm kỳ.
Và cả một cái.
mười năm phát triển hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi